Trong chương trình trước, chúng tôi đã giới thiệu phần đầu bài viết của tiến sĩ Trương Minh Tuấn, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông có tựa đề.
Nhận diện nguy cơ tự diễn biến, tự chuyển hóa trong lĩnh vực báo chí và một số giải pháp khắc phục.
Qua bài viết, tác giả đã tiếp cận nhận diện vấn đề này trong lĩnh vực báo chí, chỉ rõ một số xu hướng hiện tượng có nguồn gốc từ yếu tố chủ quan, có thể tác động tiêu cực đẩy tới quá trình tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Chương trình hôm nay giới thiệu phần còn lại của bài viết này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong hệ thống báo chí và thông qua hệ thống báo chí, trước hết bắt đầu từ người làm báo.
Nếu mỗi người làm báo nhận thức nghiêm túc về vai trò xã hội, trách nhiệm với bạn đọc, ý nghĩa tích cực của báo chí với sự phát triển xã hội và con người.
Thì sẽ tự ý thức nâng cao năng lực chuyên môn, tăng cường phẩm chất chính trị, trau dồi đạo đức nghề nghiệp.
Đáng tiếc một bộ phận người làm báo ít quan tâm vấn đề này, khi mà các sự vụ liên quan hành vi tiêu cực của người làm báo có xu hướng tăng lên.
Lạm dụng vai trò báo chí, tự cấp tư cách đứng trên luật pháp, có người làm báo lấy nghề nghiệp làm công cụ trục lợi như gây sức ép lên lãnh đạo đơn vị sản xuất kinh doanh.
Lãnh đạo doanh nghiệp để tống tiền, ký hợp đồng quảng cáo.
Hoặc chạy theo tin tức sự kiện giật gân mà bất chấp sự thật, bất chấp pháp luật, bất chấp tính nhân văn của báo chí.
Phê phán cái xấu, chỉ rõ bản chất cái xấu là cần thiết, song một số người làm báo dường như có xu hướng khoét sâu, phóng đại hiện tượng tiêu cực.
Trong khi các thế lực thù địch, một số tổ chức cá nhân thiếu thiện trí tập trung công kích nhằm làm mất uy tín các cơ quan chức năng, công an, tòa án.
Một số người làm báo cũng lại hùa theo soi mói, công kích, thậm chí bịa đặt, giăng bẫy người.
Thi hành công vụ. Hư vô về chính trị, thiếu đạo đức nghề nghiệp, một số nhà báo đã vô tình hay cố tình tác động xấu đến xã hội, làm người đọc hoang mang, suy giảm niềm tin vào chính quyền.
Những năm gần đây, tình trạng buông lỏng quản lý, thiếu sâu sát kiểm tra của cơ quan chủ quản, tự coi vô can trước sai phạm của cơ quan báo chí thuộc quyền đang khá phổ biến.
những năm gần đây tình trạng buông lỏng quản lý thiếu sâu sát kiểm tra của cơ quan chủ quản tự coi vô can chất sai phạm của cơ quan báo chí thuộc quyền đang khá phổ biến
những năm gần đây tình trạng buông lỏng quản lý thiếu sâu sát kiểm tra của cơ quan báo chí thuộc quyền đang khá phổ biến
Che người đứng đầu cơ quan báo chí, dẫn đến khiếu nại tố cáo vượt cấp, tác động tiêu cực tới tư tưởng cán bộ, phóng viên, biên tập viên. Có người đứng đầu cơ quan báo chí mất uy tín, nhưng cơ quan chủ quản không có phương án thay thế, khiến nội bộ cơ quan mất đoàn kết kéo dài. Lãnh đạo một số cơ quan báo chí chưa quan tâm đúng mức công tác đào tạo bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ, nâng cao trách nhiệm chính trị cho cán bộ lãnh đạo, quản lý và phóng viên, biên tập viên của cơ quan thuộc quyền.
Trên đây là một số khái quát bước đầu để góp phần nhận diện nguy cơ tự diễn biến, tự chuyển hóa trong lĩnh vực báo chí.
Trên thực tế, những sự kiện hiện tượng liên quan diễn ra rất phức tạp, đan xen nhau, có thể là vô tình và có thể là cố tình nên khó nhận diện, khó định tính, định lượng.
Để khắc phục tình trạng này, bên cạnh các giải pháp cơ bản để đối phó nguy cơ tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ Đảng và trong xã hội nói chung, cần chú ý các giải pháp để lành mạnh hóa hoạt động báo chí.
Đổi mới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường kỷ luật Đảng.
Đối với đảng viên hoạt động trong lĩnh vực báo chí. Phải tuân thủ nguyên tắc thực hiện quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí của công dân theo quy định của pháp luật. Ở Việt Nam không hề có mâu thuẫn giữa tự do ngôn luận, tự do báo chí với sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước đối với báo chí. Các vấn đề này được bảo đảm bằng hiến pháp và hệ thống luật pháp của nhà nước. Trên cơ sở luật báo chí năm 2016, cần rà
ba đổi mới sự lãnh đạo của đảng sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường

sáu đổi mới sự lãnh đạo của đảng sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường

tám đổi mới sự lãnh đạo của đảng sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường
chín đổi mới sự lãnh đạo của đảng sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường
Dựng đề án đổi mới, sắp xếp lại cơ quan báo chí, sản phẩm báo chí thuộc cơ quan đơn vị ngành theo hướng tinh gọn, thiết thực, hiệu quả, để báo chí thật sự là tiếng nói của Đảng, Nhà nước, của các đoàn thể chính trị xã hội, tổ chức xã hội, tổ chức nghề nghiệp, diễn đàn tin cậy của nhân dân. Cần kiên quyết xử lý, thu gọn báo, tạp chí, ấn phẩm phụ, chương trình giải trí, trang thông tin điện tử, hoạt động không.
mười một đổi mới sự lãnh đạo của đảng sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường
mười hai đổi mới sự lãnh đạo của đảng sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường
mười ba đổi mới sự lãnh đạo của đảng sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường
mười bốn đổi mới sự lãnh đạo của đảng sự quản lý của nhà nước đối với báo chí cần đi đôi với tăng cường